Bộ Công Thương đã phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức hội nghị Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA.
Các cam kết quan trọng về sở hữu trí tuệ và những điều cần lưu ý, với sự đồng chủ trì của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Và Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Hiện tượng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, vi phạm quyền sở hữu trí tuệ đang phổ biến trong đời sống xã hội của các nước đang phát triển.
Và Việt Nam không ngoại lệ khi đang trên đà phát triển mạnh mẽ.
Tuy vậy, việc chấp hành pháp luật tại Việt Nam lại chưa cao, ảnh hưởng không nhỏ tới các doanh nghiệp sản xuất trong nước.
Cũng như các cam kết về sở hữu trí tuệ trong hiệp định EVFTA.
Thách thức đối với chúng ta không hề nhỏ khi mà chúng ta là một đất nước đang phát triển với trình độ phát triển của nền kinh tế.
Cũng như là trong các cái nền tảng khác cả về mặt thể chế và pháp luật cũng còn chưa thật sự hoàn thiện.
Nhất là những cái nội dung có liên quan đến các cái.
Việc chấp hành pháp luật cũng như là ý thức nhận thức trong tổ chức chấp hành pháp luật.
Liên quan đến trong đó có về sở hữu trí tuệ và gọi là bảo hộ quyền tác giả.
Hiệp định EVFTA được kỳ vọng là sẽ đáp ứng nhu cầu bảo hộ của chủ thể quyền sở hữu trí tuệ.
Việc thi hành các nghĩa vụ theo hiệp định sẽ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp hội nhập dễ dàng và hiệu quả hơn.
Chúng ta đã chủ động cùng chung sức với nhau để trình với Quốc hội.
Mà cái luật sửa đổi các cái một số điều của luật kinh
Bảo hiểm, rồi một số điều của luật sở hữu trí tuệ.
Để hướng tới cái thực thi các cái cam kết ngay khi có hiệu lực lúc đầu của hiệp định CPTPP.
Và đây cũng là cái bước mà khởi động đầu tiên chuẩn bị cho việc hướng tới thực hiện.
Nghiêm túc các cái cam kết mà cũng đặt ra trong cái nội dung cao như là cái hiệp định EVFTA này.
Tại hội nghị, các ý kiến đều chỉ ra hiệp định EVFTA mang lại nhiều cơ hội tiếp cận thị trường các nước EU.
Tuy nhiên, để khai thác được thị trường rộng lớn này.
Các doanh nghiệp cần nắm vững và đáp ứng các quy định về bảo hộ, khai thác.
Thực thi quyền sở hữu các tài sản trí tuệ và các quy định về hàng giao kỹ thuật trong thương mại của EU.
Đây là tiền đề để các doanh nghiệp có thể đứng vững khi bước chân ra biển lớn, tham gia cuộc chơi chung toàn cầu.